Việt Nam. Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Thị Chính được biết đến là một trong những người đầu tiên ở Việt Nam.
Nghiên cứu thành công chế phẩm ủ rác ở đồng ruộng từ những năm.
Bà cũng là một trong những nhà khoa học gắn bó với rác thải môi trường lâu nhất và kiên trì nhất.
Rác thải thành sản phẩm phục vụ sản xuất sạch, bền vững là điều mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Tăng Thị Chính.
Trưởng phòng Vi sinh vật môi trường, Viện Công nghệ Môi trường thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Theo đuổi trong hơn 20 năm nghiên cứu về môi trường.
giác thải thành sản phẩm phục vụ sản xuất sạch bền vững là điều mà phó giáo sư tiến sĩ tăng thị chính trưởng phòng vi sinh vật môi trường thuộc viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam
Một trưởng phòng phụ trách cái phòng vi sinh vật môi trường.
giác thải thành sản phẩm phục vụ sản xuất sạch bền vững là điều mà phó giáo sư tiến sĩ tăng thị chính trưởng phòng vi sinh vật môi trường thuộc viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam
Đến cơ duyên gắn bó với ngành công nghệ môi trường, nền tảng để sau này bà thực hiện hành trình cải tạo rác, đó là những ngày học ngành công nghiệp thực phẩm.

giác thải thành sản phẩm phục vụ sản xuất sạch bền vững là điều mà phó giáo sư tiến sĩ tiến sĩ tăng thị chính trưởng phòng viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam

Rạ rồi hay là các cái tàn dư của sản xuất nông nghiệp. Sau mấy chục năm nghiên cứu khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Thị Chính là tác giả của 21 đề tài khoa học, công bố 55 công trình tại các tạp chí chuyên ngành trong nước, chủ yếu về nghiên cứu sinh tổng hợp enzyme từ vi sinh vật và công nghệ xử lý rác thải bằng vi sinh vật bảo vệ môi trường. Hai công trình tiêu biểu của bà được áp dụng trong thực tiễn, gồm công nghệ sử dụng các chế phẩm.

Quá trình xử lý phân hủy chất thải hữu cơ thành phân bón hữu cơ. Đây là một phương pháp hiệu quả để xử lý chất thải môi trường, được ứng dụng trong ngành công nghiệp xử lý chất thải của Việt Nam. Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Thị Chính thì thực hiện rất nhiều các đề tài, ví dụ như đề tài cấp Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
giác thải thành sản phẩm phục vụ sản xuất sạch bền vững là điều mà phó giáo sư tiến sĩ tăng thị chính trưởng phòng viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam
giác thải thành sản phẩm phục vụ sản xuất sạch bền vững là điều mà phó giáo sư tiến sĩ tiến sĩ tăng thị chính trưởng phòng viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam
Rác thải và cái sản phẩm đấy, sản phẩm phân bón hữu cơ đấy đã được tỉnh Hà Tĩnh ứng dụng trong cái việc trồng trọt và cải tạo cái đất mà nó cằn cỗi ở cái địa phương tỉnh miền Trung. Ít người nghĩ rằng đây là một nhà máy xử lý rác và sản xuất phân bón bởi một không gian thoáng đãng, cảnh quan môi trường xanh sạch đẹp, đặc biệt không.
giác thải thành sản xuất sạch bền vững là điều mà phó giáo sư tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tăng thị chính trưởng phòng viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam
giác thải thành sản xuất sạch bền vững là điều mà phó giáo sư tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tăng thị chính trưởng phòng viện hàn lâm khoa học công nghệ việt nam

Việc thứ hai là cái sản phẩm đó là ruồi muỗi nó ít.
Việc thứ ba là khi chúng tôi dùng cái sản phẩm đó để mang ra ủ phân hoai mục.
Hai mục thì trước chúng tôi dùng rất nhiều cái chế phẩm khác.
Thì cái tỷ lệ mà để xử lý được cái môi trường thì sau ít nhất là phải tầm 60 ngày.
Nhưng sản phẩm của Saigibio của chỗ chị Chính thì trong vòng 30 ngày chúng tôi sẽ xử lý được.
Cái vấn đề đó thì chúng tôi thấy rất hiệu quả.
Và từ vấn đề đó thì chúng tôi đã thành lập ra một cái trang trại mà trồng rau hữu cơ.
Thời gian đầu, khi bà triển khai những dự án hỗ trợ người nông dân xử lý rác thải đồng ruộng và sản xuất.
Họ còn không mặn mà mặc dù được hỗ trợ hoàn toàn miễn phí.
Thế nhưng hiện nay, các dự án này khi triển khai, người nông dân họ đều rất hưởng ứng.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Tăng Thị Chính.
Thì đây là những tín hiệu tích.
Cực giúp bà có thêm động lực để theo đuổi lĩnh vực còn nhiều khó khăn và bất cập như hiện nay.
Và cuộc chiến với rác thải mới có hiệu quả thực sự để môi trường của Việt Nam cũng sẽ được bảo vệ tốt hơn.
Mọi cái thành công cũng không phải một cái gì cũng dễ dàng đến được, đúng không ạ? Tức là.
Và trong cái quá trình mà thực hiện các cái này.
Thì thứ nhất là những cái thành công có những cái có sự hỗ trợ rất lớn của các đồng nghiệp.
Thực ra nếu như không có đồng nghiệp thì chúng ta cũng không, mà đặc biệt như chúng tôi là làm về khoa học ứng dụng.
Tức là bên cạnh mình thì cũng phải có rất nhiều đồng nghiệp hỗ trợ mình và cùng cùng hướng với mình để mình làm.
Và nếu không thì mình không thể nào thành công được.
Đây là cái về cái thuận lợi kể cả về phía gia đình.
Tức là chồng con tôi cũng rất là tạo điều kiện, cả mẹ tôi ngày xưa cũng rất là tạo điều kiện cho tôi trong quá trình mà nghiên cứu.
Bà cũng hỗ trợ tôi rất nhiều trong cái vấn đề là chăm sóc con cái, cho nên là mình mới có thể hoàn thành tốt được công việc.
Hơn nửa đời người gắn bó với công tác nghiên cứu khoa học, Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Thị Chính nghiệm ra rằng.
Kiến thức và kinh nghiệm làm khoa học chỉ thực sự có ý nghĩa khi được kế thừa và phát huy.
Vậy nên hàng ngày bà vẫn say sưa.
Truyền lại kiến thức và lửa nghề cho nhiều cán bộ trẻ yêu khoa học và say mê nghề nghiệp tại viện.
Với mong muốn họ rút ra những bài học quý giá từ chính những khó khăn mà bà gặp phải, những điều mà bà chưa làm được để tìm hướng đi ngắn hơn, thành công hơn.
Mình thì có may mắn được làm việc với Phó giáo sư Tăng Thị Chính cũng đã 10 năm rồi.
Từ khoảng năm 2007 là trong quá trình đó mình đang làm ở chương trình cao học thạc sĩ đó ở Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Thì Phó giáo sư Giang Thị Chính chính là người hướng dẫn trực tiếp mình.
Thành ra là trong quá trình hướng dẫn và làm việc thì nói chung là phó giáo sư tạo điều kiện rất là tốt cho mình thực hiện quá trình nghiên cứu.
Trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học và đặc biệt là những lĩnh vực áp dụng khoa học công nghệ vào trong đời sống.
Mình luôn muốn được là hướng theo cái gương của cô là muốn nghiên cứu khoa học nhưng mà lại có thể ứng dụng được những cái công trình nghiên cứu vào trong ứng dụng trong đời sống để phục vụ cho cải tạo môi trường.
Có lẽ là tôi cũng rất là trăn trở mà tôi cũng thấy rất là về vấn đề về rác thải sinh hoạt của Việt Nam.
Thì tôi cũng đi khá nhiều nước, đặc biệt là ở Nhật.
Thì tôi thấy là rác thải sinh hoạt của họ được phân lập rất là tốt, tức là phân loại ngay tại nguồn, thành các nguồn.
Thì chúng ta lúc đấy chúng ta mới có thể nói, rất nhiều người nói là rác là nguồn tài nguyên.
Tuy nhiên là nếu chúng ta không phân loại thì rác không phải là tài nguyên, bởi vì như hiện nay của Việt Nam chúng ta.
Thì nếu không phân loại tại nguồn thì cái chi phí cho phân loại nó mất khoảng 50.
Vậy thì mặc dù là khó nhưng mà tôi thì tôi vẫn nghĩ là tại sao ví dụ Nhật Bản hay một số nước họ làm được.
Chúng ta không kỳ vọng là ngay lập tức mà chúng ta có thể phân loại được 100%.
Tuy nhiên là cứ tăng dần, tức là nó như một cái cộng đồng nó làm dần làm dần.
Thì nó có thể là từ 50 đến 60%, 70%, 80%, cũng phải mất 5 10 năm, khoảng chục năm, 20 năm.
Ví dụ Nhật Bản cũng mất hàng 10 đến 15 năm người ta mới tạo được một cái thói quen cho người dân.
Tức là có ý thức là phân loại toàn bộ tại nguồn.
Nhìn lại chặng đường dài đã đi qua trong sự nghiệp nghiên cứu khoa học.
Giờ đây, Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Thị Chính có thể tự hào rằng.
Bà đã làm nghề bằng tất cả niềm say mê và tâm huyết.
Bằng những khát khao cống hiến và trách nhiệm với cuộc đời.
Bà cần mẫn làm việc từng ngày, từng giờ bởi một ý niệm đẹp.
Đó là những kết quả lao động, sáng tạo của bà, rồi đây sẽ góp phần đẩy lùi ô nhiễm.
Để môi trường Việt Nam phát triển bền vững hơn, sức khỏe người Việt tốt hơn.